Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh với bản chất khô và lạnh.
Nên thời tiết trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Hầu hết là không có mưa, sáng sớm thì có sương mù nhẹ.
Còn ban ngày thì trời có nắng với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 19 đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng là trong 3 ngày tới đều ít mưa.
Sáng sớm thì trời lạnh và có sương mù nhẹ rải rác.
Với mức nhiệt giao động là từ 19 đến 31 độ.
Như vậy là thời tiết đáng lưu ý nhất toàn Bắc Bộ chỉ là tình trạng sương mù vào sáng sớm.
Và có thể làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần lưu ý khi tham gia giao thông để đảm bảo an toàn.
Nhiễu động trong đới gió đông không còn, thay vào đó là trường phân kỳ gió.
Vì thế mà trong đêm nay và ngày mai thì khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông nhưng lượng không lớn, phổ biến là dưới 15 mm.
Sang ngày 30 thì mưa tiếp tục giảm hơn xuống diện vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tăng nhẹ và phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa vẫn có mưa rào và dông rải rác.
Nhưng lượng mưa là dưới 15 mm.
Đến ngày 30 thì mưa sẽ giảm hẳn xuống diện vài nơi.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Giao động là từ 23 đến 32 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chỉ có mưa ở một vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ cao nhất.
Trong ngày ở đây có xu hướng tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó, tại khu vực Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn chịu tác động của rãnh thấp xích đạo.
Nên mưa trên khu vực thì vẫn còn.
Riêng thời điểm chiều tối và đêm thì cục bộ có mưa to.
Sau đó từ ngày 30 trở đi, rãnh áp thấp không còn xuất hiện thì mưa giảm hẳn.
Nhiệt độ ngày mai ở khu vực Nam Bộ giao động là từ 23 đến 32 độ.
Nhưng sẽ có xu hướng tăng hơn trong 2 ngày tiếp theo.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé